Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh 24 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Và vừa rồi là những nội dung chính mà chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị trong 60 phút sắp tới.
Hôm nay thứ Tư ngày 1 tháng 6.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất được chúng tôi liên tục cập nhật.
Và sẽ gửi tới quý vị ngay sau đây trong một tin tức 24 giờ.
Thưa quý vị và các bạn, vào lúc 15 giờ chiều nay, mùng 1 tháng 6.
Phạm nhân Triệu Quân Sự đã bị bắt tại xã Yên Dương, huyện Hà Trung khi đang trên đường bỏ trốn.
Phạm nhân này đã trộm cắp hai chiếc xe đạp của người dân để bên đường.
Sau đó bán một chiếc xe lấy 100.000 đồng.
Thông tin được Công an Thanh Hóa cung cấp.
Chiều cùng ngày, lực lượng chức năng di lý Triệu Quân Sự về công an huyện Hà Trung.
Trước đó khoảng 19 h 30 phút ngày 31 tháng 5.
Phạm nhân Triệu Quân Sự đã trốn khỏi trại giam T9.
Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng.
Đóng tại địa phận xã Thành Long, huyện Thạch Thành, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là lần thứ ba đối tượng này trốn chạy.
Triệu Quân Sự sinh năm 1991.
Trú tại xã Phú Cường, huyện Đại Từ, tỉnh Thái Nguyên.
Đang chấp hành hình phạt tù chung thân tại trại giam.

Sự là đối tượng từng phạm tội giết người, cướp tài sản, đào ngũ và trốn khỏi nơi giam giữ.
Trước khi phạm tội, Sự là binh nhì trong một đơn vị thuộc quân khu 1.
Rèn luyện trong quân ngũ nhưng Sự lại mê game.
Từng trộm cắp vặt của đồng đội và bị đơn vị cảnh cáo.
Ngày 22 tháng 8 năm 2012.
Sự đào ngũ đến quán cà phê Hương Sen ở phố Trường Lâm, quận Long Biên, Hà Nội.
Rồi sát hại chủ quán, cướp nhẫn bông tai bằng vàng và bị bắt 2 ngày sau đó.
Ngày 15 tháng 3 năm 2013.
Tòa án quân sự quân khu 1.
Tuyên án sự trung thân về các tội cướp tài sản, giết người và đào ngũ.
Triệu Quân Sự thụ án tại trại giam quân sự khu vực miền Trung.
Cuối năm 2015, khi chấp hành án phạt.
Sự đã trốn khỏi trại giam.
Sau khi bị bắt.
Sự bị tuyên phạt 3 năm tù về tội trốn khỏi nơi giam giữ.
Và 3 năm tù về tội trộm cắp tài sản.
Tổng hình phạt tù là trung thân.
Đến ngày 3 tháng 6 năm 2020.
Khi đang chấp hành án tù.
Tại trại giam quân sự khu vực miền Trung.
Triệu Quân Sự trèo bám vào đường.
Ống trốn ra ngoài.
Phạm nhân bị bắt lại vào ngày 18 tháng 6 năm 2020.
Khi đang chơi game tại một quán internet.
Ở thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Ngày hôm nay, thông tin từ Công an tỉnh Hưng Yên cho biết.
Đơn vị vừa triệt phá đường dây tổ chức đánh bạc.
Và đánh bạc qua mạng internet.
Dưới hình thức cá độ bóng đá.
Với số tiền gần 100 tỷ đồng.
Đường dây cá độ này do Nguyễn Văn Kiên.
Sinh năm 1983.
trú tại xã Tân Việt.
Huyện Yên Mỹ, tỉnh Hưng Yên.
Cầm đầu cùng 8 đối tượng khác.
Kết quả điều tra xác minh.
Kiên đã lấy tài khoản tổng là Supermaster.
Trên trang mạng bóng88.com.
Có máy chủ đặt tại nước ngoài.
Sau đó chia thành các trang tổng nhỏ.
Giao cho một số đối tượng trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Và thành phố Hà Nội.
Lực lượng công an thu giữ 13 chiếc điện thoại di động.
Ba bộ máy tính.
Phong tỏa 8 tài khoản ngân hàng.
Cùng nhiều thiết bị và hàng nghìn trang tài liệu có liên quan.
Bước đầu xác định lượng tiền giao dịch.
Của các đối tượng trong đường dây này.
Lên đến gần 100 tỷ đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can đối với các đối tượng.
Về tội tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Với hành vi vận chuyển 30 gói cần sa khô.
Từ tỉnh Đắk Nông để gửi ra tỉnh Quảng Ninh.
Một tài xế lái xe taxi.
Vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ.
Đó là Trần Phúc, 38 tuổi.
Trú tại thành phố Buôn Ma Thuột.
Trước đó ngày 31 tháng 5.
Trong lúc làm nhiệm vụ tuần tra.
Tại phường Tân An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tổ công tác của phòng cảnh sát cơ động.
Công an tỉnh Đắk Lắc.
Phát hiện Phúc đang bê một thùng xốp.
Từ xe taxi vào bưu điện.
Với nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên đã yêu cầu kiểm tra.
Bên ngoài thùng xốp ghi là trà atiso.
Và địa chỉ, số điện thoại người nhận.
Ở tỉnh Quảng Ninh.
Mở kiểm tra thùng xốp có 30 gói màu bạc.
Bên trong chứa hoa cây cần sa khô.
Phúc khai nhận trưa ngày 30 tháng 5.
Phúc được một người đàn ông tên Cường.
Thuê điều khiển xe taxi.
Đến xã Quảng Trực, huyện Tuy Đức, tỉnh Đắk Nông.
Nhận thùng hàng trên.
Rồi đưa về bưu điện ở tỉnh Đắk Lắc.
Gửi theo địa chỉ cho người nhận ở tỉnh Quảng Ninh.
Sau khi gửi xong.
Phúc được trả tiền công là 1,2 triệu đồng.
Đến chiều ngày 31 tháng 5.
Phúc mang thùng hàng ra bưu điện gửi.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ.
Hôm nay, Công an huyện Kim Bảng, Hà Nam.
Cho biết là đang tạm giữ hình sự.
Đối tượng Phạm Công Mạnh.
Sinh năm 1993.
Trú ở xã Sơn Hà, huyện Phú Xuyên, thành phố Hà Nội.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tại cơ quan công an.
Mạnh khai nhận sử dụng mạng xã hội Facebook.
Để đăng bán các mặt hàng nông sản.
Khi có người đặt mua hàng và chuyển khoản tiền thành công.
Mạnh không giao hàng như đã thỏa thuận.
Mà chiếm đoạt toàn bộ số tiền.
Với thủ đoạn này.
Từ cuối năm 2021 đến nay.
Mạnh đã thực hiện chót lọt hơn 10 vụ lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của các bị hại.
Ở các tỉnh như.
Hà Nam, Ninh Bình, Bắc Ninh, Thanh Hóa, Bắc Giang.
Với số tiền gần 50 triệu đồng.
Hiện cơ quan công an đang tiếp tục điều tra.
Làm rõ vụ án và xử lý.
Theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị và các bạn.
Thời gian vừa qua, tình trạng trẻ em bị xâm hại.
Ngày càng diễn biến phức tạp.
Gia tăng về mức độ, số lượng vụ việc.
Nhất là bóc lột sức lao động của trẻ em.
Các vụ hiếp dâm, dâm ô trẻ em.
Bạo hành gia đình, bạo lực học đường.
Những vụ việc xâm hại.
Bạo hành trẻ em liên tiếp được công khai.
Làm rúng động dư luận.
Và cảnh báo đỏ về sự an toàn của những đứa trẻ.
Từ thực tế này.
Năm nay, tháng hành động vì trẻ em.
Được tổ chức từ ngày 1 đến ngày 30 tháng 6.
Nhằm tăng cường trách nhiệm của các ngành các cấp.
Trong việc thực hiện các biện pháp.
Phòng ngừa, hỗ trợ, can thiệp.
Để bảo vệ trẻ em kịp thời.
Hiệu quả, nhất là trong gia đình.
Trẻ bị bạo hành xâm hại về thể chất.
Với mức độ nghiêm trọng từ ngay trong chính ngôi nhà của mình.
Trong trường học.
Hay tại bất cứ môi trường công cộng nào.
Trẻ em còn đang bị bạo lực cả về tinh thần.
Bởi những hành động vô cảm của người lớn.
Các bậc phụ huynh.
Hay từ những hình ảnh bình luận ác ý trên không gian mạng.
Người mẹ này.
Do mải mê công việc.
Không dành thời gian quan tâm quản lý con.
Dẫn đến việc cháu gái đã trở thành nạn nhân.
Bị xâm hại tình dục lúc nào.
Gia đình cũng không hay biết.
Đây là cũng là cái lỗi của bố mẹ.
Mải mê làm ăn kiếm tiền.
Kiếm đồng tiền thì về.
Nhưng mà để bây giờ như thế này.
Thì cũng khổ cho các cháu.
Nên là nói thật đây cũng là cái bài học.
Của gia đình nhà tôi.
Theo thống kê của Cục Trẻ Em.
Trong 3 tháng đầu năm nay.
Cả nước có 147 trẻ bị xâm hại.
Tăng 30 em so với quý I năm 2021.
Trong đó có những trường hợp bị bạo lực.
Xâm hại tình dục, bị bắt cóc.
Mất tích hoặc bị bỏ rơi.
Cũng trong 3 tháng đầu năm nay.
Tổng đài Quốc gia bảo vệ trẻ em 111.
Đã tiếp nhận hơn 202.000 cuộc gọi.
Tư vấn khoảng 10.

Tăng hơn 45% so với cùng kỳ.
Các em còn đang yếu thế.
Các em còn chưa tự bảo vệ được mình.
Cho nên đâu đó các bạn vẫn thấy rằng.
Có cái chuyện là người bố người mẹ bạo hành.
Có các người.
Vợ hờ đánh con đến tàn nhẫn.
Bởi để cho thỏa cái cơn ghen.
Thế như thế thì trong xã hội nó vẫn đang tồn tại.
Thế nên dẫn đến là gì?
Cái hiện tượng đó có thể nói là.
Nó vẫn không hạn chế được.
Trên thực tế, hệ thống pháp luật về quyền trẻ em Việt Nam.
ngày càng được hoàn thiện.
Tạo hành lang pháp lý chặt chẽ.
Nhằm bảo vệ và thực hiện quyền trẻ em.
Ở mức cao nhất.
Vậy nhưng vì sao số vụ trẻ bị xâm hại?
Bị bạo hành vẫn diễn biến phức tạp.
Điều chúng tôi muốn nhấn mạnh là.
Trong hệ thống pháp luật Việt Nam hiện nay.
Thì quy định khá là chi tiết và cụ thể.
Cái trách nhiệm của các chủ thể.
Có liên quan đến việc thực hiện quyền trẻ em.
Bao gồm cả các cơ quan.
Các tổ chức.
Các cá nhân.
Gia đình và các cơ sở giáo dục.
Nhưng mà cái công tác phòng ngừa thì chúng ta cần phải quan tâm nhiều hơn nữa.
Và chúng tôi chọn một trong những cái chìa khóa.
Để tăng cường công tác phòng ngừa.
Là vận động toàn xã hội.
Quan tâm hơn nữa.
Chú ý hơn nữa để mà phát hiện kịp thời.
Những cái nghi ngờ, những cái hành vi xâm hại trẻ em.
Để mà thông báo tố cáo tố giác.
Kịp thời đến các cơ quan chức năng.
Lắng nghe trẻ em bằng trái tim.
Bảo vệ trẻ em bằng hành động.
Hy vọng với thông điệp này.
Thì từ mỗi người trưởng thành.
Hay các tổ chức đoàn thể, cơ quan chức năng.
Sẽ nhận thấy trách nhiệm của mình.
Trong việc đem lại môi trường sống.
Và học tập an toàn, lành mạnh cho trẻ em.
Thưa quý vị, như vậy là sau nhiều lần lỡ hẹn.
Hôm nay, 1 tháng 6.
Cao tốc Hà Nội Hải Phòng chính thức triển khai.
Thí điểm chỉ thu phí không dừng.
Trên toàn tuyến.
Sau 6 tháng tuyên truyền phổ biến đến người dân.
Để dán thẻ và sử dụng dịch vụ này.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Trong ngày đầu tiên triển khai chỉ thu phí.
Theo đó, trong những ngày đầu tiên.
Triển khai thí điểm trên tuyến này.
Các lực lượng chức năng như trạm thu phí.
Đơn vị cung cấp dịch vụ không dừng.
Và lực lượng cảnh sát giao thông.
Đã được bố trí từ xa trạm thu phí.
Để tiến hành phân loại và hướng dẫn cho người dân di chuyển qua trạm.
Đồng thời, theo đánh giá ban đầu.
Trong ngày đầu tiên triển khai thí điểm.
Số lượng phương tiện đã dán thẻ.
Và đã nạp tiền vào tài khoản giao thông.
Đã có được mức tăng đáng kể so với trước đây.
Đến thời điểm này.
Công tác tuyên truyền.
Để cho người dân và doanh nghiệp.
Thực hiện cái 100% thu phí quốc lộ 5.
Để thực hiện từ 9 giờ sáng hôm nay.
Phải nói là khá thành công.
Cái thứ nhất là cách đây 6 tháng.
Khi có cái chủ trương của Chính phủ.
Thì cái số người thực hiện cái không dừng qua đây.
Mới chẳng trên.
Và sau khi chúng ta tuyên truyền được 6 tháng.

thì tôi tin rằng
Thì tôi tin tưởng rằng.
Tức là sau khi bắt đầu thực hiện.
Thu phí 100% trên quốc lộ 5.
Sẽ thành công.
Và sẽ đạt.
Tức là 95 đến 100% trong 3-4 tháng đầu.
và cuối năm thì sẽ phải là một trăm linh
100%, cái đó là.
Nó không sẽ hạn chế tối đa.
Về vấn đề xảy ra sự cố.
Để hạn chế sự cố cũng như những trục trặc.
Liên quan đến hệ thống hay thiếu sót của người dân.
Trong những ngày đầu tiên.
Bên cạnh các làn thu phí tự động không dừng.
Trạm này cũng bố trí thêm các làn xử lý sự cố.
Cũng như phương tiện.
Cẩu kéo ứng trực để nhanh chóng giải thoát làn.
Tránh ủn ứ.
Bên cạnh đó, không theo dự kiến ban đầu.
Là sẽ xử phạt phương tiện vi phạm.
Bước đầu các lực lượng chức năng mới chỉ tuyên truyền hướng dẫn.
Và tổ chức gián thẻ cho phương tiện chưa đủ điều kiện tham gia tuyến này.
Cũng làm tốt công tác tuyên truyền.
Để người dân thấy là cái công tác thu phí không dừng.
Là mang lợi lợi ích rất lớn.
Cho cái việc mà lưu thông.
Thì người dân sẽ bớt.
Cái thời gian mà dừng ở thu phí.
Và đảm bảo được lưu thông an toàn.
Ở trên tuyến.
Và chúng ta thấy rằng những vấn đề gì?
Mà còn khó khăn trong công tác thu phí.
Mà chúng ta giải quyết được.
Để người dân thấy rằng sự lựa chọn.
Về thu phí không dừng làm điều kiện tốt nhất.
Và đồng thời là cái việc thu phí không dừng.
Sẽ được công khai minh bạch.
Trong cái thu phí.
Để người dân thấy được là những cái đóng góp.
Của người dân đối với cái việc mà.
Sử dụng phương tiện tham gia giao thông.
Là mang lại lợi ích cho bản thân mình.
Và cho đất nước.
Tuyến cao tốc Hà Nội Hải Phòng.
Là tuyến đầu tiên được lựa chọn.
Để triển khai thí điểm chỉ thu phí không dừng.
Đây cũng là một trong 113 trạm thu phí.
Đã lắp đặt hệ thống thu phí không dừng.
Trên tổng số 118 trạm thu phí trên cả nước.
Vào trung tuần tháng 5 vừa qua.
Tại cuộc họp với Bộ Giao thông Vận tải.
Và các cơ quan liên quan.
Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Văn Thành.
Đã thống nhất tiến độ sau 31 tháng 7.
Nếu trạm thu phí nào chưa triển khai xong thu phí không dừng.
Sẽ tiến hành xả trạm.
Và có cơ chế xử lý trách nhiệm tập thể.
Cá nhân gây chậm tiến độ.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi những tin tức đáng chú ý.
Mà chúng tôi vừa cập nhật.
Chương trình An ninh 24 giờ ngày hôm nay sẽ được tiếp tục.
Với những tin tức đáng chú ý khác từ trường quay phía Nam.
Trong bản tin Nhịp sống 24 trên 7.
Hoàng Trí xin kính chào quý vị.
Mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Ngày 1 tháng 6, Công an thành phố Cao Lãnh.
Tỉnh Đồng Tháp cho biết vừa phát hiện.
Và bắt quả tang một đối tượng có hành vi.
Giả danh công an rồi đăng lên mạng xã hội.
Cụ thể vào tối ngày 31 tháng 5 năm 2022.
Công an thành phố Cao Lãnh đã bắt quả tang đối tượng.
nguyễn văn thuận sinh năm một nghìn chín trăm tám mươi bảy
Ngụ xã Ba Sao, huyện Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp.
Đang có hành vi giả danh công an.
Tại phòng thuê số 21 thuộc nhà trọ.
Trên địa bàn phường 6 thành phố Cao Lãnh.
tại hiện trường lực lượng công an thu giữ
Một bộ quân phục công an nhân dân với cấp hàm đại úy.
Cùng nhiều giấy tờ thể hiện nội dung giả danh công an.
Mà đối tượng Thuận ghi và các vật dụng khác có liên quan.
Qua làm việc, đối tượng Thuận khai nhận.
Mua bộ quân phục công an nhân dân.
Ở trên mạng rồi đem về mặt.
Và đăng trên các tài khoản cá nhân.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cao Lãnh.
Thông báo, ai là bị hướng dẫn giải quyết.
Ngày 1 tháng 6.
Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết.
Vừa bắt giữ một tàu vận chuyển khoảng 40.
Lít dầu đeo trái phép.
Trên vùng biển Tây Nam, khu vực chồng lớn.
Việt Nam Malaysia khoảng 3,5 hải lý.
Trước đó vào lúc 22.
Ngày 31 tháng 5.
Trong quá trình tuần tra kiểm soát.
Tàu CSB 4035 phối hợp với tổ công tác.
Của Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4.
Phát hiện tàu cá mang số hiệu.
Có nhiều dấu hiệu nghi vấn.
Đã ra tín hiệu dừng tàu để kiểm tra hành chính.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có bốn thuyền viên.
Do ông Nguyễn Văn Thanh sinh năm 1965.
Có hộ khẩu thường trú tại huyện Mỏ Cải Bắc.
Tỉnh Bến Tre làm thuyền trưởng.
Chủ tàu cá là bà Trần Thị Thu Hồng.
Có hộ khẩu thường trú tại phường Vĩnh Thanh.
Thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Theo lời khai của thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng hơn 40 lít dầu đeo.
Để tiến hành cung cấp cho các tàu cá đang hoạt động trên biển.
Toàn bộ số dầu này không có hóa đơn chứng từ.
Chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Tổ công tác đã tiến hành lập biên bản vi phạm hành chính.
Và niêm phong hàng hóa vi phạm.
Đồng thời dẫn giải phương tiện về cảng hải đội bốn.
Tại thị trấn Nam Căn, tỉnh Cà Mau.
Để tiếp tục điều tra xử lý đúng theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, Tòa án Nhân dân thành phố Cần Thơ.
Đã tuyên bác đơn khởi kiện hành chính.
Giữa người khởi kiện là ông Châu Lê Anh Hào.
Phóng viên báo Pháp luật Thành phố Hồ Chí Minh.
Và người bị kiện là ông Nguyễn Việt Thanh.
Chánh thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ.
Trước đó vào ngày 22 tháng 7 năm 2021.
Ông Hào bị thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ.
Xử phạt vi phạm hành chính.
Với số tiền 7 triệu 500 ngàn đồng.
Về hành vi cung cấp, chia sẻ thông tin giả mạo, sai sự thật, vu khống.
Xúc phạm uy tín của cơ quan tổ chức cá nhân.
Vì những bài đăng trên Facebook của ông Hào.
Tạo dư luận không tốt trong thời điểm địa phương đang chống dịch covid mười chín.
Sau đó ông Hào đã làm đơn khiếu nại cho rằng.
Chỉ dẫn lại thông tin những bài báo do chính ông viết.
Đã được cơ quan thẩm định cho xuất bản.
Ông Hào cũng không đồng ý việc nhận định trang Facebook cá nhân.
Là trang tổng hợp thông tin.
Tuy nhiên, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Quyết định xử phạt vi phạm hành chính của thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông là đúng.
Nên đề nghị tòa bác yêu cầu của ông Hào.
Hội đồng xét xử nhận định thanh tra Sở Thông tin và Truyền thông thành phố Cần Thơ.
Đã ra quyết định xử phạt ông Hào là có căn cứ và đúng thẩm quyền.
Đồng thời cũng nhắc nhở rằng.
Trong một số bài viết trên mạng xã hội của ông Hào.
Có cái sai nhưng cũng có cái không đến mức phải bị phạt vi phạm hành chính.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử.
Đã quyết định bác đơn khởi kiện của ông Hào.
Thưa quý vị, do lợi nhuận từ việc khai thác, mua bán cát trái phép lớn.
Nên thời gian qua, mặc dù cơ quan chức năng liên tục kiểm tra, xử lý.
Nhưng nhiều đối tượng vẫn cố tình vi phạm.
Trước tình trạng này, thì phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Đã chủ trì phối hợp với các lực lượng chức năng.
Kiên quyết xử lý triệt để mọi hành vi khai thác vận chuyển cát trái phép.
Dọc theo tuyến sông Đồng Nai.
Vì lợi nhuận, nhiều đối tượng đã dùng mọi thủ đoạn.
Để khai thác vận chuyển cát trái phép bán cho các đầu mối.
Đơn cử mới đây, lực lượng phối hợp phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Đồng Nai.
Và lực lượng cảnh sát cơ động E29 Bộ Công an.
Phát hiện anh Nguyễn Thành Công, 31 tuổi, trú tỉnh Long An.
điều khiển phương tiện biện kiểm soát la sáu nghìn bảy trăm bốn mươi ba
Vận chuyển khoảng 50 mét khối cát trên tuyến sông Đồng Nai.
Đoạn qua phường Tân Vạn, thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Tại thời điểm kiểm tra, anh Công không xuất trình được các loại giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Số cát đang vận chuyển. Làm việc với công an, anh Công khai nhận. Em mua cát không có hóa đơn chứng từ cho nên mấy ảnh giữ phương tiện em. Dạ, cát em mua đó 150 một khối, về dưới quê em giao cho người ta là 210 ngàn một khối. Thường một chuyến này anh về anh lời được bao nhiêu? Dạ, chuyến.
Mới đây trên tuyến sông Đồng Nai đoạn qua phường Bửu Long, thành phố Biên Hòa.
Lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy phối hợp với lực lượng cảnh sát cơ động.
Thuộc Bộ Công an bắt quả tang bốn phương tiện.